Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải công bố đã có 27 tỉnh thành phố.
Chấp thuận phương án hoạt động trở lại các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh bằng đường bộ.
Tuy nhiên trên thực tế, mấy ngày qua, việc đi lại của nhiều người dân ở nhiều địa phương.
Vẫn chưa được tháo gỡ và kiểm soát mỗi nơi một kiểu.
Tại An Giang, quy định mới thích ứng với dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 của tỉnh này.
Vẫn yêu cầu người dân ra khỏi tỉnh phải xin phép.
Ông Trần Anh Thư, Phó Chủ tịch UBND tỉnh khẳng định.
Đây không phải là giấy phép con mà hoàn toàn phù hợp theo nghị quyết 128.
Nếu công dân ra khỏi tỉnh không có giấy xác nhận của địa phương tại An Giang.
Thì tỉnh khác làm sao biết công dân này đang ở khu vực đỏ, cam, vàng hay xanh?
Trong ngày 15 tháng 10, thành phố Long Xuyên đã cấp giấy xác nhận cho gần 1.000 trường hợp ra khỏi tỉnh rồi.
Đây không phải là giấy phép con, vì không có giấy xác nhận này mà người An Giang đi thành phố Hồ Chí Minh.
Hay các tỉnh thì làm sao họ biết người đó đang ở vùng nào của An Giang được, ông Thư khẳng định.
Trong khi đó, các tổ chức cá nhân đến An Giang với mục đích công tác làm việc, học tập, đầu tư và kinh doanh.
Phải xuất trình thư mời, kế hoạch công tác, chương trình làm việc tại tỉnh.
Hoặc văn bản cho phép đến An Giang của ubnd tỉnh thành phố nơi đi.
Ông Tê, ngụ tại thành phố Cao Lãnh, Đồng Tháp cho hay, ông có nhiều công trình đang thi công dang dở ở An Giang.
Về việc này, ông Trần Anh Thư nói, An Giang làm sao biết ông đó ở Đồng Tháp thuộc vùng xanh, đỏ, cam hay vàng.
Vì vậy, việc xác nhận này giúp cho địa phương nơi họ đến biết được nằm trong vùng nào mà thôi.
Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Tháp cho hay, dịch bệnh tại tỉnh này đang diễn biến.
Phức tạp nên cần xem xét toàn diện để đến cuối tuần sẽ ra giải pháp phù hợp nhất theo nghị quyết 128.
Ông Bửu cho hay, người dân ra vào tỉnh phải đảm bảo tiêm hai mũi vaccine và có giấy xác nhận âm tính covid mười chín.
Không có giấy này, lỡ dọc đường bị chốt khác giữ lại thì rất khó cho bà con.
Còn xe liên tỉnh, chúng tôi dự kiến kết nối với ba hướng: Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Long An.
An Giang, Cần Thơ, Vĩnh Long và Cà Mau, Bạc Liêu, Kiên Giang, ông Bửu nói.
Tại Bạc Liêu, Chủ tịch UBND tỉnh Phạm Văn Thiểu cho biết, hiện nay các quy định cũ vẫn thực hiện.
Dự kiến tuần sau mới triển khai theo tinh thần nghị quyết 128.
Bạc Liêu cho phép người dân ra khỏi tỉnh không phải xin phép cơ quan chức năng.
Chỉ cần có cam kết lộ trình di chuyển để trình tại chốt.
Nhưng người nơi khác đến thì phải được sự cho phép của ubnd tỉnh hoặc người được chủ tịch tỉnh phân công ủy quyền.
Cùng ngày, UBND tỉnh Vĩnh Long cũng đã có quyết định áp dụng các biện pháp phòng chống dịch mới.
Kể từ giờ ngày 16 tháng 10 đến hết ngày 31 tháng 10.
Vĩnh Long vẫn duy trì các biện pháp giống như khi áp dụng chỉ thị 19 của chính phủ.
Với các chốt kiểm soát ra vào tỉnh, cách ly người ra vào địa phương.
Riêng tại thành phố Cần Thơ, ngày 15 tháng 10, Sở Chỉ huy phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Mới có tờ trình ban hành kế hoạch tạm thời về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Tại Hải Phòng, ngày 15 tháng 10, nhiều người dân đến từ Hà Nội phản ánh.
Tại chốt kiểm soát lối ra đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Dù tiêm đủ liều vaccine vẫn bị yêu cầu quay lại nếu không muốn thực hiện biện pháp cách ly tại nơi lưu trú.
Bà Phạm Thu Xanh, tổ trưởng tổ phản ứng nhanh phòng chống covid mười chín Hải Phòng cho biết.
Việc quy định xét nghiệm và cách ly đối với người dân đến từ một số vùng có nguy cơ.
Là phù hợp với quy định nghị quyết 128 rằng Ủy ban nhân dân các tỉnh thành có thể linh hoạt áp dụng các biện pháp bổ sung.
Nhưng không trái với quy định trung ương, không gây ách tắc lưu thông hàng hóa, sản xuất, kinh doanh.
Người từ vùng xanh Hà Nội nếu tiêm đủ liều vaccine vào địa bàn sẽ không phải cách ly mà chỉ theo dõi sức khỏe.
Tuy nhiên, người đến từ vùng vàng sẽ phải cách ly tại nhà 7 ngày nếu đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Trong khi đó đến ngày 15 tháng 10, các tỉnh Hải Dương, Thái Bình chưa có quy định mới.
Nên những người đến từ nơi khác khi qua chốt kiểm soát cửa ngõ vẫn phải có giấy xét nghiệm covid mười chín.
Tại chốt kiểm soát cầu Nghìn tỉnh Thái Bình.
Một số người đến từ Hải Phòng không có giấy xét nghiệm nên bị yêu cầu quay đầu nếu không muốn phải cách ly.
Bộ Y tế nên có quy định rõ về thời hạn để các tỉnh xác định rõ cấp độ dịch tại từng địa bàn thuộc địa phương mình.
Việc này phải hoàn thành sớm dựa trên các tiêu chí mà Bộ đã đưa ra.
Chứ hiện nay người dân đang không biết đâu là vùng đỏ hay vùng xanh.
Chị Phạm Thị Thu Nhung, 26 tuổi, trú tại quận Kinh Dương, thành phố Hải Phòng, bức xúc.
Tài xế Phạm Minh Toàn, 35 tuổi, tỉnh Thái Bình cho rằng.
Nghị quyết của chính phủ là quân lệnh thì các địa phương phải nghiêm túc chấp hành.
Nếu trung ương và bộ ngành đã có hướng dẫn cụ thể thì người dân chỉ cần theo hướng dẫn đó thực hiện.
Các địa phương ban hành quy định khác thì người dân không có nghĩa vụ thực hiện và trung ương phải chấn chỉnh ngay.
Chứ chờ mỗi tỉnh ban hành một quy định hướng dẫn riêng chỉ khiến cho người dân thêm hoa mắt chóng mặt, anh Toàn bày tỏ.
Tại Hà Nội, ngày 15 tháng 10 vẫn duy trì chốt kiểm soát dịch tại các cửa ngõ ra vào thủ đô.
Theo Đại tá Trần Ngọc Dương, Phó Giám đốc Công an Hà Nội.
Thành phố chưa có chỉ đạo gì về việc tháo rỡ các chốt ra vào thủ đô nên lực lượng công an vẫn triển khai như cũ.
Riêng chốt số 8 trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng nằm trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Nay tỉnh này yêu cầu dừng theo nghị quyết 128 nên lực lượng công an Hà Nội phải tạm thời rút chốt.
Theo ghi nhận thực tế ngày 15 tháng 10, một số chốt tại cửa ngõ thủ đô đã bắt đầu dừng kiểm soát dù thành phố chưa có chỉ đạo chung.
Điều này đã khiến cho người dân muốn.
Ra vào thủ đô rất bối rối, không biết chốt nào còn kiểm soát và chốt nào thì tạm dừng.
Tối cùng ngày, Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cho hay các chốt cửa ngõ sẽ dừng kiểm tra người và xe cộ đi qua.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn được duy trì để điều tiết giao thông và xử lý các tình huống phát sinh.
Thưa quý vị, mỗi tỉnh thành đều có những chủ trương quy định riêng về việc kiểm soát khi người dân tự do đi lại tỉnh.
Và các tỉnh miền Tây cũng có nhiều kiểu thích ứng riêng đối với đại dịch COVID-19, đảm bảo khôi phục sản xuất kinh tế, vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Long An Phạm Tấn Hòa ký văn bản về việc quy định tạm thời các biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong toàn tỉnh sẽ áp dụng từ 0 giờ ngày 16 tháng 10.
Vĩnh Long và Cà Mau cũng có văn bản hướng dẫn áp dụng các mức độ dịch để mở cửa.
Theo lãnh đạo Ubnd tỉnh Long An, dịch COVID-19 tại địa phương này đã được kiểm soát.
Đang ở cấp độ 2 nếu đánh giá theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Vì vậy, tỉnh cho phép mở lại các hoạt động trong nhà và ngoài trời với số lượng tập trung 50 người.
Người tham gia hoạt động tập trung đông tại Long An theo quy định mới phải đáp ứng một trong ba điều kiện.
Đó là đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, f khỏi bệnh không quá 6 tháng và có kết quả xét nghiệm âm tính ncov trong 72 giờ.
Từ quy định trên, UBND tỉnh Long An cho phép mở lại hoạt động hành khách nội tỉnh và liên tỉnh.
Nhưng phải theo hướng dẫn của Bộ Y tế và Bộ Giao thông Vận tải.
Các hoạt động giảm 50% quy mô là nhà hàng, quán ăn, giải khát, phòng tập thể hình, làm đẹp, rạp chiếu phim hay biểu diễn nghệ thuật.
Đối với cơ sở tôn giáo, Long An cho phép hoạt động nhưng không quá 50 người.
Tỉnh vẫn tạm dừng hoạt động các cơ sở karaoke, vũ trường, phòng sông hơi, khiêu vũ.
Long An cũng chưa cho học sinh tiểu học và mầm non đến trường.
Từ nay đến 30 tháng 10, ngành giáo dục tỉnh tiếp tục áp dụng hoạt động dạy học đối với bậc phổ thông, học viên trường nghề, sinh viên cao đẳng, đại học.
Các cơ quan công sở tại Long An hoạt động bình thường nhưng phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch theo quy định và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Tỉnh vừa ban hành một số hướng dẫn về quản lý người từ nơi khác về địa phương kể từ giờ ngày 16 tháng 10.
Theo đó, người dân vào tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ cần khai báo y tế trực tuyến tại các chốt kiểm soát, không cần phê duyệt của chính quyền địa phương như trước đây.
Ông Bình cho biết, vùng xác định cấp độ xanh, vàng, cam, đỏ là cấp xã phường theo bản đồ nguy cơ COVID-19 tại địa chỉ nguyco.antoancovid.vn.
Đáng chú ý, theo hướng dẫn của Bộ Y tế, người dân đi lại không yêu cầu phải xét nghiệm COVID-19.
Nhưng tỉnh này khuyến cáo người đến và về từ vùng xanh, vùng vàng có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Thực hiện khai báo y tế, quét mã QR, tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú 7 ngày.
Người về từ vùng vàng phải cách ly tại nhà 7 ngày nếu đã tiêm hai mũi vaccine hoặc có giấy chứng nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Nếu chưa tiêm đủ hai mũi vaccine thì phải tự cách ly 7 ngày tại nhà và sau đó sẽ theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày.
Quý vị thân mến, nhiều tỉnh thành trên toàn quốc vẫn duy trì hoạt động kiểm soát như thời điểm trước khi có nghị quyết 128.
Hay một số tỉnh đã nới lỏng theo hướng bỏ giấy đi đường, nhưng vẫn đòi phải có giấy xét nghiệm.
Phải cách ly hoặc theo dõi sức khỏe tại nhà đối với người đến từ vùng xanh cấp 1, vùng vàng cấp 2.
Tuy nhiên đều chung một mục đích chính là làm sao dần trở về trạng thái bình thường mới một cách hiệu quả và an toàn.
Những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.